Bộ Quốc phòng Philippines cho biết, nước này sẽ duy trì hiệp ước tăng cường quốc phòng với Mỹ cũng như tiếp tục triển khai các cuộc tập trận chung.
Ngoài ra, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines cũng thông báo rằng hai cuộc tập trận thường niên gồm cuộc tập trận hợp tác huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu trên biển.
Và cuộc tập trận tấn công đổ bộ Philippines sẽ bị gián đoạn, song cuộc tập trận quy mô lớn có tên Balikatan sẽ tiếp tục được triển khai.
Các cuộc diễn tập quy mô nhỏ với nội dung chống khủng bố, hỗ trợ giải quyết các vấn đề nhân đạo và ứng phó với thảm họa sẽ tiếp tục được tiến hành.
Bất chấp việc Tổng thống Rodrigo Duterte liên tục đe dọa sẽ chấm dứt hợp tác quân sự như vậy giữa hai nước.